Sau đây là tổng hợp số liệu của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Về tình hình thiệt hại của đợt lũ tại Trung Bộ tính từ ngày 6 tháng 10 đến 17 giờ chiều nay.
Về người đã có 90 người chết, 34 người mất tích.
Về giao thông, 12 tuyến quốc lộ, 17.409 mét đường giao thông bị địa phương bị sạt lở và hư hỏng.
Về nông nghiệp đã có hơn 900 hectare lúa, gần 110.000 hectare hoa màu bị ngập và hư hại.
Tấn cây giống và hơn 46 tấn hạt giống bị hư hỏng, gần 3 con gia súc.
Hơn nửa triệu gia cầm bị chết và cuốn trôi.
Hiện nay các địa phương đang tiếp tục thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
về việc tập trung ứng phó với mưa lũ, triển khai công tác tìm kiếm cứu nạn.
Tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ kịp thời các gia đình có người chết và mất tích.
Cứu chữa người bị thương, hỗ trợ lương thực thực phẩm, bảo đảm khám chữa bệnh cho người dân vùng lũ.
Khẩn trương khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ, phục hồi sản xuất.